An thị xã Ngã Bảy điều tra thì khoảng một tuần sau, trên tuyến quốc lộ 1A.
Đoạn thuộc khu vực 3, phường Hiệp Thành, thị xã Ngã Bảy.
Lại xảy ra một vụ cướp giật dây chuyền khi nạn nhân cũng là nữ.
Trước sự manh động của đối tượng, lực lượng công an đã xác lập chuyên án đấu tranh.
Và nhanh chóng bắt được hai đối tượng gây án là Dương Thanh Học.
Có hai tiền án về tội giết người và trộm cắp tài sản.
Trần Thanh Hùng, hai tiền án về tội cướp giật tài sản.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận từ đầu tháng 8 đến khi bị bắt.
Chúng đã gây ra 9 vụ cướp giật dây chuyền trên địa bàn thị xã Ngã Bảy và huyện Phụng Hiệp.
Bán được số tiền trên 20 triệu đồng chia nhau tiêu xài.
Qua hai cái vụ cướp giật xảy ra trên cái địa bàn thị xã.
Mặc dù đối tượng sử dụng phương tiện khác nhau.
Nhưng qua điều tra nghiên cứu.
Phương thức hoạt động của đoàn tội phạm thì xác định đây là cùng một nhóm tội phạm.
Qua rà soát thì nổi lên hai đối tượng Hùng và Học đang lưu trú ở các cái nhà trọ có nhiều cái biểu hiện nghi vấn.
Chúng tôi đã củng cố các tài liệu chứng cứ và đủ cơ sở.
Chúng tôi đã tiến hành bắt giữ đối tượng để không cho đối tượng là tiếp tục phạm tội.
Hiện công an thị xã Ngã Bảy đã khởi tố bị can.
Và tạm giam hai đối tượng Dương Thanh Học và Trần Thanh Hùng.
Để tiếp tục điều tra làm rõ.
Vụ việc một lần nữa là lời cảnh báo với người dân.
Không nên chủ quan khi mang tài sản có giá trị đi trên đường.
Nhất là dây chuyền vàng.
Tránh trở thành mục tiêu nhắm tới của tội phạm dẫn đến nguy hiểm cho bản thân.
Ngay sau đây sẽ là thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Công an thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Thị Hảo, sinh năm một nghìn chín trăm.
Hộ khẩu thường trú tại xã Quỳnh Vinh, huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An.
Về tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng này có sẹo dài kéo dài từ khuỷu đến cổ tay mặt trong cánh tay trái.
Còn về tội chứa chấp tài sản do người khác phạm tội mà có.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh đã ra quyết định truy nã.
Đối với đối tượng Nguyễn Văn Nhẫn, sinh năm 1976.
Hộ khẩu thường trú tại tập thể Mỏ Than Tân Lập, phường Hà Phong.
Thành phố Hạ Long, tỉnh Quảng Ninh.
Ngoài ra, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Quảng Ninh.
Còn ra quyết định truy nã đối với đối tượng Phạm Sơn Hải.
Sinh năm 1961, hộ khẩu thường trú tại khu 7, phường Thanh Sơn.
Thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh về tội lừa đảo chiếm đoạt tài sản.
Dù với bất cứ tội danh nào, tất cả các đối tượng vi phạm pháp luật.
Đều phải chịu sự trừng trị bằng những bản án thích đáng.
Vì thế quý vị nếu có thông tin về các đối tượng.
hãy báo ngay cho chúng tôi theo số máy đường dây nóng sáu nghìn chín trăm hai mươi ba hai mươi hai nghìn bốn trăm bảy mươi một
692322471 hoặc 0692321667 hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật.
Và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an.
Để đảm bảo an toàn, đó là điều quý vị cần hết sức lưu ý.
Và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát Điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.